Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam hai bị can là Chu Tiến Dũng.
Nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Công nghiệp Sài Gòn và Đỗ Văn Ngà, kế toán trưởng.
Để điều tra về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Đây là doanh nghiệp 100% vốn nhà nước trực thuộc Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Bước đầu xác định tại Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn xảy ra một số sai phạm trong hoạt động thoái vốn.
Cụ thể, đầu năm 2017, Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn đã bán 51% cổ phần của mình.
Trong công ty cổ phần điện tử Sài Gòn Sagel với giá gần 21 tỷ đồng.
Trong khi đó, công ty này đang sở hữu nhiều lô đất đắc địa tại tp hcm.
Ngoài ra, Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn cũng đã thoái vốn tại công ty cổ phần TAE.
Trong khi doanh nghiệp này đang là chủ sở hữu của nhiều lô đất vàng ở trung tâm thành phố.
Theo nội dung tố cáo, ngoài việc thoái vốn của Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn.
Tại hai công ty trên đã gây thất thoát cho nhà nước khoảng 1.700 tỷ đồng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã bắt tạm giam ông Chu Tiến Dũng.
Nguyên tổng giám đốc Tổng công ty Công nghiệp Sài Gòn và Đỗ Văn Ngà.
Kế toán trưởng của tổng công ty, đồng thời khám xét nơi làm việc để thu thập hồ sơ, chứng cứ liên quan.